Trước bối cảnh dịch bệnh đang dần được kiểm soát, mới đây, Bộ Y tế cho hay cơ quan này đang tiếp tục tổng hợp ý kiến của các thành viên Ban Chỉ đạo Quốc gia và các cơ quan liên quan để hoàn thiện xây dựng phương án đảm bảo công tác y tế ứng phó với các tình huống dịch COVID-19 năm 2021.
Trước đó, hôm 29 tháng 4, Bộ Y tế đã có công văn xin ý kiến thành viên Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, Ủy ban Nhân dân 63 tỉnh thành, các đơn vị liên quan thuộc và trực thuộc bộ này về các phương án đảm bảo công tác y tế ứng phó với các tình huống dịch COVID-19 năm 2022.
Hiện số mắc mới mỗi ngày ở Việt Nam chỉ giao động trong mức 3.000 đến 4.000 ca mỗi ngày, với chỉ 1 đến 2 ca tử vong.
Mức thấp nhất kể từ tháng 10 năm 2021, thời điểm chưa ghi nhận biến thể Omicron tại nước ta.
Trong dự thảo phương án mà Bộ Y tế đưa ra để xin ý kiến, các tình huống dịch COVID-19 trong giai đoạn chuyển tiếp từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững, phù hợp với khuyến nghị mà Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra gần đây.
Hai tình huống được đưa ra trong dự thảo phương án bao gồm chủng virus vẫn tiếp tục tiến hóa, tuy nhiên do cộng đồng đã có miễn dịch nên số trường hợp nặng.
Và tử vong giảm dần. Điều này dẫn đến các ổ dịch không còn nghiêm trọng như trước hoặc xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 nhưng ít nghiêm trọng hơn.
Tình huống 2 là Việt Nam sẽ xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng làm giảm hiệu quả vaccine hoặc miễn dịch.
Khiến số ca nhiễm có triệu chứng nghiêm trọng hoặc tử vong tăng lên, đặc biệt là ở các nhóm dễ bị tổn thương.
Trong hai tình huống này, Bộ Y tế nhấn mạnh, một trong bốn nguyên tắc đặt ra là vaccine.
Là biện pháp hữu hiệu trong việc giảm nguy cơ chuyển nặng, tử vong.
Tỷ lệ bao phủ vaccine cao ở tất cả các nhóm đối tượng, đặc biệt là nhóm dễ bị tổn thương và nhóm nguy cơ cao.
Là nền tảng để từng bước nới lỏng các biện pháp y tế và biện pháp xã hội khác.
Có thể thấy rằng tiêm vaccine đã cho thấy rõ hiệu quả của nó sau làn sóng dịch vừa qua.
Và tiếp tục được lựa chọn cho cả hai tình huống phòng dịch trong thời gian tới đây.